Chiều qua tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức hội nghị ban hành kế hoạch tổ chức các hoạt động chăm lo cho đoàn viên và người lao động nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 sắp tới.
Với chủ đề Tết Sum Vầy Xuân Bình An, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam chỉ đạo cho các cấp công đoàn xây dựng kế hoạch chăm lo về mặt tinh thần như thăm hỏi, động viên các đoàn viên, người lao động bị tai nạn nghề nghiệp, bệnh hiểm nghèo.
Đảm bảo thực hiện tốt các chế độ về tiền lương, tiền thưởng Tết và các phúc lợi, tổ chức phương tiện đưa đón hỗ trợ người lao động có nhu cầu về quê ăn Tết, tổ chức chương trình Tết Sum Vầy Xuân Bình An tại các doanh nghiệp, nơi ở có đông đoàn viên người lao động phù hợp với tình hình thực tế.
Bên cạnh đó, ưu tiên đoàn viên, người lao động có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19. Số tiền hỗ trợ dịp Tết Nguyên đán năm nay dự kiến là 2.400 tỷ đồng cho khoảng hơn 8 triệu đoàn viên, người lao động.